Chiều ngày hôm qua ngày 12 tháng 2, Công an phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng xác nhận.
Đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc anh Hoàng Quân, bút danh là Hoàng Quân, sinh năm một nghìn.
Phóng viên chuyên đề Công an tp Hồ Chí Minh, báo Công an Nhân dân.
Bị đối tượng lạ điện thoại chửi bới, dọa giết cả gia đình.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 2, phóng viên Hoàng Văn Quân đã đến công an phường Nại Hiên Đông.
Trình báo về việc nhận được điện thoại từ số 0917279779 có giọng nói của người đàn ông.
Liên tiếp chửi bới, đe dọa giết cả gia đình anh.
Qua điện thoại, người đàn ông này xưng làm doanh nghiệp và tự giới thiệu là anh của một phụ nữ.
Sinh năm 1983, trú tại quận Hải Châu.
Liên quan trong bài viết đăng trên chuyên đề Công an tp Hồ Chí Minh do phóng viên Hoàng Quân thực hiện.
Sau khi sự việc xảy ra, phóng viên Hoàng Quân đã báo cáo sự việc đến lãnh đạo.
Ban chuyên đề Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời gửi đơn trình báo đề nghị điều tra làm rõ vụ việc đến công an nơi cư trú.